Nhằm hỗ trợ cho các bệnh nhân khiếm thính có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại khu vực miền Trung.
Trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 5, tại làng Hy vọng Đà Nẵng.
Quỹ Vina Capital phối hợp với tổ chức Starkey Hearing Foundation và Câu lạc bộ Tình nguyện Đà Nẵng.
Tổ chức chương trình thăm khám và trao tặng máy trợ thính miễn phí cho bệnh nhân khiếm thính khu vực miền Trung.
Từ Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Gia Lai.
Đây là món quà ý nghĩa đối với các bệnh nhân, giúp họ mang lại tiếng cười, sự sẻ chia và cuộc sống thêm ý nghĩa.
Tại chương trình có hơn 42 bác sĩ, kỹ thuật viên của quỹ Vina Capital, tổ chức Starkey Hearing Foundation của Hoa Kỳ.
Cùng với nhiều bác sĩ của Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng đã khám, đo mức độ khiếm thính cho từng bệnh nhân.
Trong 2 ngày, chương trình sẽ gắn máy trợ thính cho 600 bệnh nhân đã được khám sàng lọc trước đó.
Và tiếp tục khám.
Cấp máy trợ thính cho 400 bệnh nhân mới.
Trong năm 2017, chương trình sẽ tiếp tục trao tặng thêm 900 máy trợ thính cho người dân nghèo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, nâng tổng số máy trợ thính được trao tặng trong năm thành 1.500 máy.
Tổng trị giá là 15 tỷ cho 1.500 bệnh nhân.
Được biết hiện nay, khoảng 360 triệu người bị giảm thính lực, mà phần lớn đang sinh sống tại các nước đang phát triển.
Theo số liệu của WTO, ít nhất 3% trong số những người mắc bệnh này không có đủ khả năng mua máy trợ thính, cũng như.
Tiếp cận được với các dịch vụ chăm sóc y tế cần thiết.
Nguyên nhân gây khiếm thính có thể do bẩm sinh, tiếng ồn, di truyền hoặc tuổi tác.
Bệnh nhân khiếm thính nếu không được giúp đỡ phải chịu nhiều thiệt thòi trong cuộc sống gia đình và xã hội.